Sức khỏe và Đời sống, cơ quan ngôn luận của Bộ Y tế các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại ở những tin tức COVID-19 tiếp theo.